Khảo sát năng lực hành chính công cấp tỉnh 2016 vừa công bố cho thấy sự ghi nhận của người dân đối với những cải thiện trong chất lượng dịch vụ công.
Tuy nhiên, khảo sát này cũng chỉ ra những tồn tại trong hệ thống hành chính như thiếu công khai minh bạch và đặc biệt là vấn đề kiểm soát tham nhũng.
Trong các chỉ số về cải cách hành chính, chỉ số về cung ứng dịch vụ công có mức độ tăng mạnh nhất.
Người dân trong số hơn 14 người dân trên cả nước cho biết dịch vụ chăm sóc sức khỏe cho trẻ em được cải thiện rất tốt, cao hơn mức 23% trong năm 2016.
Bên cạnh đó, các dịch vụ công chứng một cửa cũng được người dân đánh giá khá cao. Đây là bước tiến được UNDP ghi nhận.
Trong khảo sát năm nay, điểm đáng mừng và đáng chú ý chính là sự tiến bộ trong chất lượng cung cấp các dịch vụ công của các tỉnh thành tại Việt Nam.
Trong đó có dịch vụ y tế, số lượng người dân được hưởng lợi từ quá trình cải cách một cửa.
Tuy nhiên, nếu xét về chỉ số PAPI nói chung, có tính đến các yếu tố như chỉ số công khai minh bạch, sự tham gia của người dân vào chính quyền cơ sở, kiểm soát tham nhũng.
UNDP nhận định Việt Nam vẫn còn nhiều hạn chế. Đáng chú ý, chỉ số kiểm soát tham nhũng trong chỉ số PAPI.
Hai thành phố là Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh nằm trong nhóm thấp điểm nhất cả nước.
Yếu tố chủ quan ở đây là chính quyền của hai thành phố này chưa thực sự làm được cái việc ví dụ như là minh bạch trong thông tin kế hoạch quy hoạch đất.
Ví dụ như là minh bạch về ngân sách xã phường, ví dụ như là thông báo cho người dân về những cái gì đang xảy ra ở địa phương của họ.
Ví dụ như việc cho người dân tham gia vào các cái hoạt động trong địa phương và đón nhận cái khiếu nại khiếu kiện của người dân và giải quyết cái đấy nhanh chóng.
Thì chắc chắn là theo những cái thông tin mà chúng tôi nhận được thì đây là những mảng yếu mà hai thành phố này, tất nhiên là không chỉ hai thành phố này yếu mà các tỉnh khác cũng yếu.
Cũng theo khảo sát PAPI năm 2016, các địa phương như Phú Thọ, Bắc Ninh.
Đà Nẵng, Bến Tre là những địa phương có điểm số cao nhất trong cả nước trong lĩnh vực công khai minh bạch, kiểm soát tham nhũng.
UNDP và đại diện ban soạn thảo tin tưởng kết quả khảo sát PAPI sẽ giúp các chính quyền địa phương cải thiện năng lực quản trị.
Tăng cường tiếng nói của các tổ chức phản biện, tiếng nói của người dân, góp phần vào quá trình cải cách và tăng trưởng bền vững của các tỉnh.